Chào buổi sáng quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Thưa quý vị, miền Bắc đang trong trạng thái rét khô.
Từ nay cho đến cuối tuần thì nhiệt độ sẽ ấm dần lên và tiết trời đã chuyển sang khô ráo.
Dù nhiệt độ có tăng, bầu không khí vì vậy cũng trở nên sạch sẽ hơn.
Chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm giặt đồ, phơi phóng, dọn dẹp nhà cửa nếu như vẫn còn đồ tồn dư của đợt nồm ẩm trước ạ.
Vâng, tuy vậy thì quý vị cũng cần lưu ý là cần phải bổ sung nhiều nước hơn khi mà trời khô.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam thì trời nắng nóng trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ số tia cực tím đang ở mức cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của chúng ta.
Ở ngoài nắng lâu mà không có quần áo che chắn thì cơ thể có thể là sẽ bị cháy nắng.
Còn nếu phơi nắng liên tục nhiều giờ đồng hồ mà không dùng kính râm thì cũng có thể bị rối loạn thị giác.
Vì vậy khi ra đường quý vị đừng quên có những biện pháp chống nắng đầy đủ.
Còn đến chiều tối thì sẽ có thể xuất hiện những cơn mưa.
Vì vậy tối đêm trời sẽ chuyển mát.
Quý vị có thể đi ra đường dạo mát để hít thở bầu không khí tương đối dễ chịu này.
Đối với khu vực miền Trung thì có mưa trong ngày nhưng đường xá thì có thể trơn trượt.
Vì vậy quý vị khi tham gia giao thông ở những nơi đường còn ẩm ướt thì cần lái xe cẩn thận để đảm bảo an toàn.
Và đó là một vài những thông tin về thời tiết đáng chú ý.
Quý vị đang theo dõi An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Và sau đây là phần tin tức cập nhật.